Ngày 20 tháng 3, Triều Tiên đã tuyên bố thử nghiệm thành công đối với động cơ sử dụng nhiên liệu rắn của tên lửa siêu vượt âm thế hệ mới.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, nhà lãnh đạo nước này Kim Jong-un cũng đã giám sát cuộc thử nghiệm được thực hiện vào ngày 19 tháng 3.
Bởi Cục Quản lý Tên lửa Triều Tiên tại bãi phóng vệ tinh Sohae.
Những hình ảnh được KCNA chia sẻ cho thấy nhà lãnh đạo Kim Jong-un đứng quan sát cuộc thử nghiệm từ xa cùng với các quan chức lãnh đạo khác.
Và bày tỏ sự hài lòng trước kết quả thử nghiệm.
Cũng theo KCNA, cuộc thử nghiệm này nằm trong lịch trình phát triển hệ thống vũ khí mới.
Cụ thể một thời gian biểu về việc hoàn tất công tác phát triển hệ thống vũ khí tên lửa siêu vượt âm tầm trung thế hệ mới.
Đã được xác định thông qua thành công của thử nghiệm quan trọng này.
KCNA dẫn lời ông Kim Jong Un cho biết, xét từ nhu cầu cũng như bối cảnh đảm bảo an ninh.
Việc thử nghiệm thành công động cơ tên lửa siêu vượt âm thế hệ mới có giá trị chiến lược quân sự ngang tầm với tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM.
KCNA cho biết Triều Tiên có thể đặt ra thời gian biểu để hoàn thành việc phát triển hệ thống vũ khí tên lửa siêu thanh mới.
Sau thành công của cuộc thử nghiệm động cơ mặt đất mới nhất.
Là một phần trong nỗ lực cải tiến hệ thống vũ khí của mình, Triều Tiên đã tiến hành các cuộc thử nghiệm trên mặt đất.
Đối với động cơ nhiên liệu rắn mới được phát triển trong loại tên lửa đạn đạo tầm trung mới vào tháng 11 năm ngoái.
Trước đó vào ngày 14 tháng 1, Triều Tiên đã bắn thử tên lửa đạn đạo tầm trung nhiên liệu rắn có gắn đầu đạn siêu thanh.
Trong vụ phóng tên lửa đạn đạo đầu tiên trong năm nay.
Mới đây vào ngày 18 tháng 3, Triều Tiên cũng tiến hành tập trận bắn đạn thật sử dụng bệ phóng tên lửa đa nòng siêu lớn.
Cũng dưới sự giám sát của ông Kim Jong Un.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên, cuộc tập trận nhằm chứng minh sức mạnh và khả năng tác chiến thực sự của hệ thống vũ khí.
Thông qua thực hành tình huống cơ động đột xuất và phóng hỏa lực bất ngờ về phía đối phương.
Cũng như nâng cao nhuệ khí chiến đấu của lính pháo binh.
Đây là lần đầu tiên sau 2 tháng, Triều Tiên bắn tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra biển.
Trong bối cảnh Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đến thăm Seoul để dự hội nghị do Tổng thống Hàn Quốc chủ trì.
Theo quân đội Hàn Quốc, một số tên lửa tầm ngắn đã bay vào khoảng 300 km sau khi được bắn.
Trong khoảng thời gian từ 7 giờ 44 phút đến 8 giờ 22 phút vào sáng ngày 18 tháng 3 giờ địa phương.
Từ Bình Nhưỡng, Triều Tiên, hạ cánh ở ngoài khơi bờ biển phía đông.
Quân đội Hàn Quốc lên án các vụ phóng tên lửa là một trong động thái khiêu khích rõ ràng.
Đồng thời chia sẻ thông tin với Mỹ và Nhật Bản.
Bộ Quốc phòng Nhật Bản cùng ngày cũng thông tin ba tên lửa đã được phóng và bay khoảng 350 km.
Đạt độ cao tối đa 50 km.
Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã lên tiếng bày tỏ quan ngại sau khi lực lượng bảo vệ.
Bờ biển nước này báo cáo về vụ việc.
Các cuộc thử nghiệm và tập trận dồn dập của Triều Tiên cũng diễn ra ngay sau cuộc tập trận.
Chung thường niên lá chắn tự do của quân đội Mỹ và Hàn Quốc vốn kéo dài từ ngày 4 đến ngày 14 tháng 3.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cùng nhiều quan chức cấp cao từ khắp nơi trên thế giới.
Đang tham dự hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ khai mạc vào ngày 18 tháng 3 tại Hàn Quốc.
Ông cũng sẽ gặp người đồng cấp tại Hàn Quốc Choi Tae-yun trong khuôn khổ chuyến thăm.
Hãng thông tấn Triều Tiên KCNA ngày 14 tháng 3 đưa tin, lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã chỉ đạo.
Cuộc tập trận quân sự sử dụng xe tăng chiến đấu mới của nước này.
Cuộc tập trận diễn ra ngày 13 tháng 3, trong đó ông Kim đích thân lái xe tăng mới trong cuộc tập trận.
Nhằm kiểm tra khả năng chiến đấu thực tế của lực lượng xe tăng.
Theo KCNA, ông Kim bày tỏ sự hài lòng về sức mạnh tấn công và khả năng cơ động.
Của dòng xe tăng mới và gọi chúng là những chiếc xe tăng mạnh nhất thế giới.
Yêu cầu quân đội của mình củng cố tinh thần chiến đấu và hoàn tất sự chuẩn bị cho chiến tranh.
Đây là lần thứ ba ông Kim Jong-un quan sát các cuộc tập trận trong tháng qua.
Hai cuộc tập trận khác mà ông kiểm tra được dành riêng cho các bài tập bắn và điều động pháo binh.
Bộ Quốc phòng Triều Tiên tuần trước đã đe dọa các hoạt động quân sự có trách nhiệm.
Để đáp lại cuộc huấn luyện giữa Hàn Quốc và Mỹ mà Triều Tiên coi là cuộc diễn tập cho một cuộc xâm lược.
Mỹ và Hàn Quốc đang mở rộng các cuộc tập trận, với vòng mới nhất bao gồm huấn luyện chỉ huy mô phỏng trên máy tính.
Và 48 loại bài tập thực địa.
Sự chuẩn bị quân sự của Triều Tiên diễn ra sau bài phát biểu của ông Kim hồi tháng 1.
Trong đó, ông cam kết viết lại hiến pháp nhằm loại bỏ mục tiêu lâu dài của đất nước.
Là tìm kiếm sự thống nhất hòa bình trên bán đảo Triều Tiên và coi Hàn Quốc là kẻ thù chính không thể thay đổi.
Ông Kim Jong-un cho biết, hiến pháp mới phải xác định rõ Triều Tiên sẽ sáp nhập và chinh phục miền Nam.
Nếu một cuộc chiến khác nổ ra.
Việc lăn bánh chiếc xe tăng mới có ống phóng tên lửa, hệ thống vũ khí mà Liên Xô cũ đã vận hành vào những năm 1970.
Cho thấy rằng nó đã sẵn sàng để triển khai, nhưng vẫn còn phải xem liệu nó có thể được sản xuất hàng loạt hay không.
Theo các nhà phân tích.
Các nhà quan sát cũng cho rằng ông Kim có thể muốn sử dụng kho vũ khí đã được nâng cấp của mình.
Để giành được những nhượng bộ của Mỹ như nới lỏng các lệnh trừng phạt quốc tế đối với Triều Tiên.
Họ nói rằng Triều Tiên dự kiến sẽ mở rộng các hoạt động thử nghiệm và tăng cường những lời lẽ gây chiến trong năm nay.
Khi Hàn Quốc tổ chức bầu cử quốc hội vào tháng 4 và bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11.
Ngày 15 tháng 3, Lục quân Hàn Quốc thông báo nước này và Mỹ đã tiến hành các cuộc tập trận tấn công trên không.
Quy mô lớn ở một loạt địa điểm trên khắp quốc gia Đông Bắc Á trong tuần này.
Cuộc tập trận kéo dài 5 ngày từ ngày 11 tháng 3 với sự tham gia của khoảng 1.400 người diễn ra tại tỉnh Gyeonggi.
Quanh Seoul và huyện miền núi Inje, cách thủ đô 126 km về phía đông.
Hơn 40 trực thăng, trong đó có CH-47 Chinook, UH-60 Black Hawk và AH-64E Apache cùng máy bay vận tải C-130H tham dự cuộc tập trận.
Thông cáo của quân đội Hàn Quốc xác nhận, bằng cách huấn luyện với không quân và quân đội Mỹ.
Cuộc tập trận này được thiết kế để tăng cường khả năng hoạt động trong thời chiến, cũng như khả năng hoạt động phối hợp chung.
Cuộc tập trận diễn ra cùng với một cuộc tập trận lá chắn tự.
Do, mô phỏng trên máy tính hàng năm của các đồng minh nhằm tăng cường khả năng răn đe.
Trước các mối đe dọa hạt nhân, tên lửa của Triều Tiên.
Xong ngày 14 tháng 3, lá chắn tự do đã kết thúc.
Cuộc tập trận thường niên mang tên Lá chắn tự do kéo dài 11 ngày.
Diễn ra với mục đích tăng cường thế trận phòng thủ chung của hai nước.
Cuộc tập trận năm nay tập trung vào các hoạt động đa lĩnh vực bằng cách sử dụng các khí tải trên bộ.
Trên biển, trên không, mạng và không gian, cũng như chống lại các hoạt động hạt nhân của Triều Tiên.
Mỹ và Hàn Quốc có kế hoạch tổ chức tổng cộng 48 cuộc diễn tập trên thực địa trong tháng 3 này.
Tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Từ lâu, Triều Tiên đã chỉ trích các cuộc tập trận quân sự Hàn Mỹ.
đồng thời tiến hành các vụ phóng tên lửa để phản đối.
Trong khi Seoul và Washington khẳng định cuộc tập trận hoàn toàn mang tính phòng thủ.
Ngày 5 tháng 3, Bộ Quốc phòng Triều Tiên đã ra thông cáo.
Trong đó yêu cầu Mỹ Hàn Quốc chấm dứt cuộc tập trận lá chắn tự do.
Cảnh báo hoạt động này có thể châm ngòi chiến tranh hạt nhân.
Bộ Quốc phòng Triều Tiên cho biết Mỹ và Hàn Quốc tiếp tục tập trận quy mô lớn.
Làm gia tăng bất ổn khu vực, hoạt động quân sự của cường quốc hạt nhân hàng đầu thế giới.
và 10 nước đồng minh nhằm chống lại một quốc gia tại bán đảo Triều Tiên.
Nơi một đốm lửa nhỏ cũng có thể châm ngòi chiến tranh hạt nhân, không thể gọi là động thái phòng vệ.
Phát biểu trên được đưa ra sau khi Mỹ và Hàn Quốc khởi động cuộc tập trận.
Trong thường niên Lá chắn tự do 24 kéo dài 11 ngày.
Theo hãng tin Yonhap, cuộc tập trận của quân đội Mỹ và Hàn Quốc diễn ra từ ngày 4 đến ngày 14 tháng 3.
Quân nhân từ các nước thành viên Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc cũng tham gia tập trận.
Các bên dự kiến thực hiện 48 hoạt động thực địa, gấp hơn 2 lần so với năm ngoái.
Và không có địa điểm nào gần biên giới Triều Tiên.
Bình Nhưỡng cũng kêu gọi Washington và Seoul chấm dứt cuộc tập trận.
Cảnh báo hai nước có thể chịu hậu quả nghiêm trọng từ hoạt động này.
Mỹ và Hàn Quốc sẽ phải trả giá bằng sự bất ổn an ninh.
Đi kèm với những lựa chọn sai lầm của họ.
Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết.
Cuộc tập trận nhằm củng cố năng lực phòng thủ trước các mối đe dọa ngày càng tăng từ Triều Tiên.
Quân đội Mỹ và Hàn Quốc sẽ diễn tập nhiều kịch bản.
Trong đó có phát hiện và đánh chặn tên lửa hành trình Triều Tiên.
Hàn Quốc và Triều Tiên về mặt kỹ thuật vẫn trong tình trạng chiến tranh.
Vì hai bên chưa ký hiệp ước hòa bình chấm dứt cuộc chiến từ năm 1950 đến năm 1953.
Hai miền bán đảo Triều Tiên mới ký hiệp định đình chiến do lực lượng Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc của Liên Hợp Quốc giám sát.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên gần đây leo thang.
Khi Bình Nhưỡng liên tục phóng thử tên lửa, còn Seoul và Washington tăng cường hợp tác quân sự.
Triều Tiên cho rằng các cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn là diễn tập chuẩn bị xâm lược.
Trong khi Seoul và Washington khẳng định hoạt động này chỉ mang tính chất phòng vệ.
Triều Tiên năm nay đã phóng hàng loạt tên lửa hành trình ra biển.
Hủy toàn bộ hợp tác kinh tế với Hàn Quốc sau khi coi nước này là ngoại bang và từ bỏ nỗ lực thống nhất.
Trước đó vào ngày 10 tháng 2, trong chuyến thăm đơn vị thủy quân lục chiến của Hàn Quốc.
Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã yêu cầu thủy quân lục chiến Hàn Quốc hành động trước.
Báo cáo sau nếu bị khiêu khích giữa lúc căng thẳng leo thang với Triều Tiên.
Tổng thống Hàn Quốc nhấn mạnh nếu bị khiêu khích.
Hãy tuân thủ nguyên tắc tiền trảm hậu tấu và đáp trả dứt khoát, mạnh mẽ, không do dự để đập tan hoàn toàn ý chí của kẻ thù.
Tổng thống Hàn Quốc từng có bình luận tương tự vào tháng 1.
Và khi thăm đơn vị quân đội tiền tuyến của Hàn Quốc hồi tháng 12 năm 2021.
Trong chuyến thăm đơn vị thủy quân lục chiến.
Lãnh đạo Hàn Quốc cũng đã thị sát hệ thống tấn công phóng loạt và nhấn mạnh.
Cần chuẩn bị đầy đủ để đáp trả ngay lập tức trong trường hợp bị kẻ thù khiêu khích.
Chỉ thị của Tổng thống Hàn Quốc được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên leo thang.
Triều Tiên, quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân, đã đóng cửa các cơ quan phụ trách vấn đề liên triều.
Và đe dọa chiến tranh nếu lãnh thổ bị xâm phạm dù chỉ 0,001 mm.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un ngày 9 tháng 2 tuyên bố.
Bình Nhưỡng không ngần ngại xóa sổ Hàn Quốc nếu bị tấn công.
Đồng thời mô tả Seoul là kẻ thù không đội trời chung của nước này.
Cùng với những bình luận đáp trả gay gắt nhau.
Bình Nhưỡng và Seoul trong những tháng gần đây tăng cường an ninh biên giới.
Và tập trận bắn đạn thật dọc biên giới chung.
Tháng 1 năm 2024, Triều Tiên bắn loạt pháo gần hai đảo tiền tiêu của Hàn Quốc.
Khiến Seoul phải tổ chức tập trận bắn đạn thật và ra lệnh sơ tán dân.
Tổng thống Hàn Quốc cho biết chính phủ Triều Tiên có thể sẽ thực hiện nhiều hành động khiêu khích.
Gồm tấn công mạng hay xâm nhập lãnh thổ bằng máy bay không người lái.
trước thềm cuộc bầu cử hàn quốc vào ngày mười tháng bốn